Sau gần 2 năm xây dựng, sáng nay đã chính thức khánh thành Bệnh viện Nhi đồng Tp hcm.
Với quy mô 1.000 giường bệnh, với tổng mức đầu tư khoảng 4.500 tỷ đồng.
Bệnh viện được đánh giá là hiện đại nhất khu vực phía Nam.
Bệnh viện Nhi đồng thành phố tọa lạc tại phường Tân Kiên, huyện Bình Chánh.
Được thiết kế theo mô hình tiêu chuẩn quốc tế, có trang thiết bị hiện đại.
Quy mô bệnh viện gồm 8 tầng nổi, 1 tầng hầm, 10 phòng chức năng, 39 khoa lâm sàng và cận lâm sàng.
Bệnh viện đã đi vào hoạt động từ đầu năm 2018, mỗi ngày tiếp nhận từ 1.200 đến 1.300 bệnh nhân đến khám.
Bệnh viện Nhi đồng thành phố được kỳ vọng sẽ giúp giảm tải cho hai bệnh viện Nhi đồng 1 và Nhi đồng 2 hiện nay.
Đồng thời tăng thêm năng lực khám điều trị cho bệnh nhi ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Tạo điều kiện cho người dân tiếp cận các dịch vụ y tế chất lượng cao.
Đây là một trong 5 bệnh viện được xây dựng theo đề án đầu tư xây dựng mới 5 bệnh viện tuyến trung ương.
Và tuyến cuối đặt tại thành phố Hồ Chí Minh đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.